Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin Thế giới toàn cảnh ngày 26 tháng 5 của báo Sức khỏe và Đời sống.
Sau đây là thông tin chi tiết, mời quý vị cùng theo dõi.
Mỹ gấp rút viện trợ thêm vũ khí, trong khi quan chức đứng đầu NATO nói rằng.
nên cho phép Ukraine dùng vũ khí phương Tây tập kích lãnh thổ Nga.
Ngày 25 tháng 5, một vụ hỏa hoạn lớn bùng phát tại một công viên giải trí ở thành phố Rajkot, bang Gujarat.
Ấn Độ khiến ít nhất 27 người, phần lớn là trẻ em đã thiệt mạng.
Lầu Năm Góc vừa thông báo Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin sẽ đến thăm Campuchia vào tuần tới.
Sau khi tham dự lễ diễn đàn quốc phòng đối thoại Shangri-La ở Singapore.
Công tố viên trong vụ án tài liệu mật yêu cầu thẩm phán liên bang cấm ông Trump phát ngôn gây nguy hiểm cho cơ quan thực thi pháp luật.
Vương quốc Anh vừa công bố báo cáo dữ liệu về sự kiện máu nhiễm bẩn khiến 30.000 người bị nhiễm bệnh và số người chết đã vượt quá 3.000.
Phản ứng của quân đội Israel về việc Hamas loan tin đã bắt giữ binh sĩ Israel.
Trong một cuộc giao tranh tại Jabalia ở.
Một phi công của lực lượng không quân Hoàng gia Anh đã thiệt mạng trong khi đang điều khiển máy bay tham gia chuyến bay tưởng niệm trận chiến nước Anh.
Phớt lờ yêu cầu của Tòa án Công lý Quốc tế ICJ về chấm dứt cuộc tấn công vào thành phố Rafah.
Quân đội Israel vẫn mở thêm nhiều cuộc tấn công dữ dội vào đô thị này và khắp dải Gaza.
Mới đây, Bộ Quốc phòng Mỹ vừa công bố gói viện trợ vũ khí mới trị giá 275 triệu USD cho Ukraine.
Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết.
Gói viện trợ mới nhằm giúp Ukraine đẩy lùi cuộc tấn công của Nga ở Kharkov.
và sẽ giải quyết các nhu cầu cấp thiết nhất trên chiến trường Kiev.
Như tên lửa cho hệ thống HIMARS, đạn pháo, vũ khí chống tăng, các phương tiện chiến thuật, áo giáp, thiết bị bảo hộ phóng xạ.
Đây là gói viện trợ thứ năm của Mỹ kể từ khi Tổng thống Joe Biden ký dự luật chi tiêu nước ngoài khổng lồ.
Dành gần 61 tỷ USD dưới nhiều hình thức viện trợ quân sự cho Kiev.
Gói viện trợ vũ khí mới nhất của Mỹ trong bối cảnh Kiev đang chịu sức ép trên nhiều mặt trận.
Nga đang giành những bước tiến lớn ở mặt trận Kharkov và Donetsk của Ukraine.
Kể từ ngày 10 tháng 5 tới nay, lực lượng Nga đã tuyên bố chiếm hơn chục khu định cư ở Kharkov, thành phố lớn thứ hai Ukraine.
Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố trong tuần qua họ đã giành thêm được Andriivka và Kleshchevka ở Donetsk, áp sát Chasiv Yar do Ukraine kiểm soát.
Tổng thống Vladimir Putin cho biết mục tiêu của chiến dịch tại Kharkov không phải kiểm soát nơi đây.
Mà tạo thành vùng đệm bảo vệ khu vực biên giới Nga khỏi các cuộc pháo kích từ Ukraine.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã nói với phương Tây nên nới lỏng quyết định cấm Ukraine sử dụng vũ khí họ viện trợ để tập kích vào lãnh thổ Nga.
Ông Stoltenberg cho biết, đã tới lúc các đồng minh NATO xem xét liệu có nên dỡ bỏ một số hạn chế mà họ đặt ra đối với vũ khí đã viện trợ cho Ukraine hay không.
Theo người đứng đầu NATO, khi giao tranh diễn ra ở Kharkov, việc cấm Ukraine sử dụng vũ khí phương Tây tấn công mục tiêu quân sự trên lãnh thổ Nga.
Đã khiến họ rất khó phòng thủ.
Bình luận được Tổng thư ký Stoltenberg đưa ra vào thời điểm mà ông lưu ý rằng một số thành viên NATO đã dỡ bỏ các hạn chế sử dụng vũ khí của họ với Ukraine.
Trước đây, Tổng thống Biden từng chỉ hoãn việc gửi vũ khí tầm xa tới Ukraine trong những ngày đầu xung đột với lý do lo ngại leo thang và dẫn tới cuộc đối đầu trực tiếp giữa Nga và NATO.
Về sau, vũ khí tầm xa cũng được Mỹ phê duyệt, thế nhưng kèm theo điều kiện Ukraine không được sử dụng tấn công lãnh thổ Nga.
Moscow cáo buộc trên thực tế vũ khí phương Tây.
Đã được sử dụng tấn công mục tiêu, chủ yếu là cơ sở hạ tầng dân sự và các khu dân cư của Nga.
Báo chí Ấn Độ đưa tin, vào ngày 25 tháng 5 vừa qua, một vụ hỏa hoạn lớn đã bùng phát tại một công viên giải trí ở thành phố Rajkot, bang Gujarat, Ấn Độ.
Đám cháy đã được khống chế sau gần một giờ, nhiều người bị thương đã được đưa đến bệnh viện địa phương và có ít nhất 27 người, phần lớn là trẻ em đã thiệt mạng.
Theo đó, khoảng 300 người đang tập trung tại khu vực này tham gia các trò chơi như bowling, đua xe go-karting và bật lò xo.
Nhiều gia đình đưa con nhỏ đến đây vào dịp cuối tuần trong mùa hè.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra. Đến nay, giới chức địa phương phỏng đoán nguyên nhân là do chập điện.
Cảnh sát tại hiện trường cho biết thi thể của những người thiệt mạng đã bị cháy nặng, khiến việc nhận dạng trở nên khó khăn.
Các nhân chứng cho biết ngọn lửa bùng lên từ khu vực đặt máy trò chơi ở tầng 1, sau đó lan rộng.
Một người tại hiện trường cho hay, ván gỗ và các vật dụng khác bắt lửa chỉ sau 10 giây, khiến mọi người bỏ chạy tán loạn.
Hầu hết các lối ra vào của tòa nhà đều khá hẹp hoặc bị khóa, khiến nhiều người không kịp thoát thân.
Các nhân viên và người dân tìm cách giải cứu những người trên tầng 2 của tòa nhà, thế nhưng gặp nhiều khó khăn do lửa lớn và khói đặc.
Thị trưởng Rajkot Nanja Pethadiya xác nhận, khu vui chơi này hoạt động 18 tháng qua mà không có giấy phép từ Sở Cứu hỏa thành phố.
Ông Pet Hadijan nói, chúng tôi đang điều tra xem vì sao một khu vui chơi lớn như vậy lại không có giấy phép. Đây không phải là một sự cố nhỏ.
Hai người đã bị bắt giữ trong vụ việc, một người là chủ sở hữu và người còn lại là quản lý của khu vui chơi TRP Game Zone.
Cảnh sát Ấn Độ đang truy tìm một người nữa có liên quan.
Cùng ngày, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã đăng tải trên mạng xã hội X, trong đó ông bày tỏ vô cùng đau đớn trước những thiệt hại do vụ hỏa hoạn gây ra ở Rajkot.
và gửi lời chia buồn tới tất cả những người đã mất đi người thân.
Hỏa hoạn thường xuyên xảy ra ở Ấn Độ bị cho là do cơ sở hạ tầng xuống cấp, dân cư đông đúc và thiếu tuân thủ các quy định an toàn.
Hồi tháng 2 năm nay, 11 người thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn thiêu rụi một nhà máy sơn ở thủ đô New Delhi.
Năm 2022, có ít nhất 27 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương sau khi một vụ hỏa hoạn lớn bùng phát tại tòa nhà thương mại 4 tầng ở thành phố.
Năm 2016, hơn 100 người thiệt mạng sau vụ nổ lớn trong buổi bắn pháo hoa ở bang Kerala.
Tờ Financial Times vừa dẫn thông báo từ Lầu Năm Góc cho biết, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin sẽ đến thăm Campuchia vào tuần tới.
Dự kiến Bộ trưởng Austin sẽ tới thủ đô Phnom Penh của Campuchia để gặp Thủ tướng Hun Manet vào ngày 4 tháng
6, sau khi tham dự diễn đàn quốc phòng đối thoại Shangri-La ở Singapore từ ngày 31 tháng 5 đến 2 tháng 6.
Ông Hun Manet lên làm thủ tướng Campuchia vào tháng 8 năm 2023.
Ông Hun Manet tốt nghiệp từ Học viện Quân sự Mỹ West Point và Đại học New York.
Washington hy vọng sự xuất hiện của một thế hệ lãnh đạo mới sẽ thúc đẩy Campuchia có xu hướng hợp tác chặt chẽ hơn với Mỹ.
Chuyến thăm dự kiến nói trên diễn ra trong bối cảnh Mỹ lo ngại về việc Trung Quốc tăng cường hiện diện tại căn cứ hải quân Ream ở Campuchia.
Washington tin rằng Bắc Kinh đang xây dựng một căn cứ hải quân lâu dài tại vị trí chiến lược ở ngoài khơi vịnh Thái Lan.
Những lo ngại đó càng tăng cao khi hai tàu chiến Trung Quốc cập cảng ở căn cứ Ream kể từ tháng 12 năm 2023.
Campuchia thì phủ nhận cơ sở mới là căn cứ của Trung Quốc, nói rằng các tàu chiến Trung Quốc ở đó để tham gia tập trận chung.
Vị quan chức Mỹ cho hay Washington sẽ tiếp tục nêu quan ngại về cơ sở mới nói trên.
Mặt khác, một vị quan chức khác của Mỹ cho hay Washington cũng nhìn thấy cơ hội hợp tác chặt chẽ hơn với Campuchia.
Khi Trung Quốc ngày càng chi ít tiền hơn cho sáng kiến vành đai và con đường BRI.
Một vị quan chức Mỹ nhận định, trong vài năm qua, và đặc biệt là kể từ sau đại dịch COVID-19, nguồn tài trợ BRI đã cạn kiệt.
Campuchia là một trong những quốc gia cảm thấy khó khăn nhất.
Hiện chưa có thông tin về phản ứng của Campuchia cũng như Trung Quốc đối với bình luận của hai vị quan chức Mỹ nói trên.
Sau Campuchia, Bộ trưởng Austin sẽ tới Pháp để tham dự các sự kiện kỷ niệm 60 năm ngày đồng minh đổ bộ vào Normandy của Pháp.
Trong cuộc tấn công từ biển vào đất liền lớn nhất lịch sử nhân loại hồi Thế chiến thứ hai.
Ngày 24 tháng 5, công tố viên Jack Smith đã yêu cầu thẩm phán liên bang cấm ông Trump bình luận gây nguy hiểm cho cơ quan thực thi pháp luật.
Theo ông Smith, yêu cầu này là cần thiết bởi một số tuyên bố sai trái hoặc mang tính kích động gần đây của ông Trump.
Đã làm sai lệch bản chất hành động của Cục Điều tra Liên bang FBI trong vụ khám xét dinh thự Mar-a-Lago, bang Florida.
Trong kiến nghị gửi thẩm phán liên bang Aileen Cannon, ông Smith nói thêm rằng.
Các nhân viên thực thi pháp luật tham gia khám xét dinh thự của ông Trump vào hồi tháng 8 năm 2022 đã hành xử phù hợp và chuyên nghiệp.
Theo ông Smith, việc ông Trump liên tục phát tán thông điệp mô tả những hành động như vậy.
Là nỗ lực giết hại ông ấy, gia đình ông và nhân viên mật vụ đã gây nguy hiểm cho đội ngũ nhân viên thực thi pháp luật.
Tham gia vào cuộc điều tra và truy tố, cũng như đe dọa tính toàn vẹn của thủ tục tố tụng.
Ngoài ra, ông Smith đề cập tới tin nhắn gây quỹ mà Trump đã cùng nhóm chiến dịch tranh cử gửi với nội dung cáo buộc FBI.
Được ủy quyền thực hiện nỗ lực ám sát.
Tuy nhiên, công tố viên đặc biệt này cũng lưu ý nếu lệnh cấm phát ngôn được thông qua.
Sẽ không hạn chế những tuyên bố hợp pháp từ phía Trump.
Đặc vụ FBI vào hồi tháng 8 năm 2022 đã thu giữ khoảng 13.000 tài liệu từ dinh thự Mar-a-Lago của Trump ở Palm Beach, Florida.
Trong đó có tài liệu mật và tối mật.
Theo đạo luật hồ sơ Tổng thống PRA, tài liệu của Tổng thống và Phó Tổng thống.
Phải được chuyển giao cho Cục Lưu trữ Quốc gia khi kết thúc nhiệm kỳ, trừ tài liệu mang tính cá nhân.
Ông Trump đang phải đối mặt với cáo buộc 40 tội danh liên quan tới giữ trái phép tài liệu an ninh quốc gia nhạy cảm.
Nếu bị kết án theo đạo luật gián điệp.
Mỹ, ông có thể lĩnh án tù lên tới 20 năm.
Đây là một trong bốn vụ truy tố hình sự mà cựu Tổng thống Trump phải đối mặt.
Ông không nhận tội đối với tất cả cáo buộc.
Nói rằng các vụ truy tố là một phần cuộc săn phù thủy.
Mang động cơ chính trị nhằm ngăn cản ông trở lại Nhà Trắng.
Ngày 20 tháng 5 vừa qua, Vương quốc Anh đã công bố báo cáo dữ liệu về sự kiện máu nhiễm bẩn.
Kết quả điều tra cho thấy số người nhiễm bệnh đã lên tới 30.000.
Số người chết đã vượt qua 3.
Và con số này vẫn đang tăng lên.
Thủ tướng Anh Sunak đã gọi ngày 20 tháng 5 là ngày nhục nhã của nước Anh.
Vì vụ bê bối máu nhiễm bẩn đã khiến hàng chục nghìn người nhiễm HIV/AIDS và virus viêm gan C.
Ông Sunak đã xin lỗi người dân trước Quốc hội.
Và gọi đây là sự thất bại và thiếu sót công minh trong quản lý của các chính phủ kế nhiệm.
Ông Jonas hứa sẽ bồi thường cho các nạn nhân bằng mọi giá.
Vụ bê bối máu nhiễm bẩn này được gọi là thảm họa tồi tệ nhất.
Về chế độ chăm sóc sức khỏe trong lịch sử Vương quốc Anh.
Chính quyền Anh đã xây dựng kế hoạch bồi thường toàn diện cho các nạn nhân và người thân.
Dự kiến tổng trị giá hơn 10 tỷ bảng Anh.
Vụ bê bối máu nhiễm bẩn ở Anh bắt đầu từ những năm 1970 đến đầu những năm 1990.
Vào thời điểm đó, anh đang gặp khó khăn trong việc tự túc hiến máu.
đã tìm đến đồng minh Mỹ để được giúp đỡ nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng.
Tuy nhiên, một số đơn vị máu nhập khẩu này được lấy từ những người hiến máu.
có nguy cơ cao như tù nhân và người nghiện ma túy.
Dẫn đến một số máu bị nhiễm HIV/AIDS và virus viêm gan C.
Khi Thủ tướng Anh Sunak công khai xin lỗi về vụ bê bối máu bẩn đã gây chấn động thế giới.
Và khiến chính phủ Anh mất uy tín.
Điều gây sốc hơn nữa là một vụ như vậy đã xảy ra cách đây 50 năm nhưng bị ém nhẹm.
Khi đó, một bác sĩ xét nghiệm máu đã phát hiện máu nhập từ Mỹ.
có chứa một lượng lớn virus gây bệnh.
Thế nhưng sự việc đã bị dập đi và giấu nhẹm.
Vào năm 1989, có hơn 1.200 người mắc bệnh máu khó đông.
đã bị nhiễm HIV/AIDS do bị chuyển máu bẩn.
Một người đã kiện lên tòa án.
Thế nhưng cuối cùng vụ kiện đã giải quyết vấn đề bằng thỏa thuận nhận số tiền bồi thường là 20.000 bảng Anh. Năm
Năm 2017, khi số ca nhiễm liên tiếp gia tăng.
Thủ tướng Anh khi đó là bà Theresa May đã tuyên bố mở một cuộc điều tra về sự cố y tế nghiêm trọng này.
Tuy nhiên, nhiều bác sĩ chủ trị tham gia điều trị các bệnh nhân và cán bộ điều tra đã qua đời từ lâu.
Khiến cuộc điều tra trở nên phức tạp.
Điều đáng sợ hơn nữa là các nạn nhân.
Không chỉ có ở duy nhất Vương quốc Anh.
Các nước Pháp, Nhật Bản, Italy cũng đã nhập khẩu máu bẩn và cũng đã xảy ra các vụ lây nhiễm ở quy mô khác nhau.
Người phát ngôn của cánh vũ trang của Hamas vào ngày 26 tháng 5.
Loan tin đã bắt giữ binh sĩ Israel trong một cuộc giao tranh tại trại Jabalia, phía bắc Gaza.
Người phát ngôn của cánh vũ trang Hamas không cho biết có bao nhiêu binh sĩ bị bắt.
Cũng như chưa đưa ra bằng chứng nào về vụ bắt giữ.
Trước mắt, Hamas chỉ cho biết vụ bắt giữ diễn ra vào ngày 25.
Tháng 5. Trên kênh truyền hình Al Jazeera, ông Abu Ubaida, người phát ngôn của lữ đoàn Al-Qassam,
Cánh vũ trang lực lượng Hamas cho biết.
Các thành viên của chúng tôi đã đánh lừa một lực lượng Israel vào cuộc phục kích bên trong một đường hầm.
Chúng tôi rút lui sau khi khiến tất cả các thành viên của lực lượng đối phương chết, bị thương và bị bắt.
Lực lượng Hamas cũng đã công bố đoạn video cho thấy.
Một người đầy máu bị kéo lê trên mặt đất trong một đường hầm và những bức ảnh về quân phục và súng trường.
Hãng tin Reuters đã nói rằng.
Không thể xác minh danh tính của người xuất hiện trong video cũng như tình trạng của người đó.
Ngay khi vụ việc được công bố, quân đội Israel đã bác bỏ thông tin trên.
Lực lượng phòng vệ Israel IDF tuyên bố.
IDF nói rõ ràng không có sự việc binh sĩ bị bắt cóc.
Thông tin của ông Ubaida được đưa ra vài giờ sau khi triển vọng nối lại các cuộc đàm phán ngừng bắn ở Gaza qua trung gian ngày càng tăng.
Một nguồn tin cho biết quyết định nối lại các cuộc đàm phán vào tuần tới.
được đưa ra sau khi lãnh đạo cơ quan tình báo Mossad.
Của Israel David Barnea.
Đã gặp giám đốc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA William Burns.
Và Thủ tướng Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani.
Theo đó, các bên đã quyết định rằng.
Trong tuần tới, các cuộc đàm phán sẽ diễn ra dựa trên những đề xuất mới.
Do các nhà hòa giải Ai Cập và Qatar dẫn đầu.
Với sự tham gia tích cực của Mỹ.
Tuy nhiên, một quan chức Hamas sau đó đã phủ nhận thông tin này.
Sau hơn 7 tháng xung đột ở dải Gaza.
những nỗ lực nhằm giải thoát hơn một trăm hai mươi triệu đồng đồng của israel và israel
Con tin bị bắt cóc trong cuộc tấn công vào ngày 7 tháng 10 năm 2023 của Hamas.
và miền nam Israel trong khuôn khổ thỏa thuận ngừng bắn vẫn chưa thành công.
Lực lượng này đã bắt giữ tổng cộng 252 con tin.
121 người trong số đó được tin là vẫn đang bị giam giữ ở Gaza.
Bao gồm 37 người mà quân đội Israel cho rằng đã thiệt mạng.
Theo dữ liệu từ cơ quan y tế giải Gaza.
Có ít nhất 35.903 người ở Gaza.
Chủ yếu là phụ nữ và trẻ em thiệt mạng.
Chiều ngày 25 tháng 5 theo giờ địa phương.
Một phi công của lực lượng không quân Hoàng gia Anh RAF.
Đã thiệt mạng trong khi đang điều khiển một chiếc máy bay chiến đấu Spitfire.
Tham gia chuyến bay tưởng niệm trận chiến nước Anh.
Người phát ngôn của Bộ Quốc phòng Anh cho biết.
Thật vô cùng đau buồn khi chúng tôi phải xác nhận cái chết của một phi công RAF.
Trong vụ tai nạn thương tâm gần căn cứ Coningsby.
Gia đình phi công đã được thông báo về vụ việc.
Chúng tôi đề nghị tôn trọng quyền riêng tư của họ vào thời điểm khó khăn này.
Cảnh sát và các đơn vị ứng phó khẩn cấp khác đã có mặt tại hiện trường.
Vào lúc 13 h 20 chiều ngày 25 tháng 5.
Cảnh sát Lincolnshire cho rằng máy bay này chở một người và không có ai khác liên quan.
Hoàng tử và công nương xứ Wales cho biết họ vô cùng đau buồn.
khi nghe tin về cái chết của một phi công không quân Hoàng gia Anh.
Được biết, RAF Coningsby là nơi tổ chức chuyến bay tưởng niệm trận chiến nước Anh BBMF.
Nhằm duy trì các máy bay lịch sử trong tình trạng có thể bay được.
Để tưởng nhớ các thành viên RAF.
Đã hy sinh trong chiến đấu.
Tại đây đang lưu giữ một bộ sưu tập máy bay chiến đấu và máy bay ném bom.
Từ thời chiến tranh thế giới thứ hai.
để sử dụng cho các buổi trình diễn và trưng bày hàng không.
Đây cũng là nơi huấn luyện phi công của loại máy bay Typhoon.
Và luôn có hai phi đội được đặt trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu.
BBMF bắt đầu được triển khai vào ngày 11 tháng 7 năm 1957.
Tại căn cứ không quân RAF Biggin Hill.
Với sự tham gia của ba chiếc PRMK-19 Spitfire.
Và một chiếc Hurricane RF-363 có thể bay được của RAF.
Ban đầu sự kiện có tên gọi là chuyến bay lịch sử của máy bay RAF.
Sau đó đổi thành chuyến bay trận chiến nước Anh.
Và từ năm 1969 mang tên chuyến bay tưởng niệm trận chiến nước Anh.
Không quân Anh hiện vận hành 6 chiếc Spitfire.
Cho các chuyến bay tưởng niệm trận chiến nước Anh.
Và cung cấp một nhóm trình diễn trên không.
Cho các sự kiện tưởng niệm và các dịp lễ cấp nhà nước.
Trên toàn thế giới, hiện có khoảng 240 chiếc Spitfire.
Trong đó có khoảng 70 chiếc trong tình trạng có thể bay được.
Trận chiến nước Anh là một chiến dịch quân sự trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Trong đó, lực lượng không quân Hoàng gia và lực lượng phòng không hạm đội của Hải quân Hoàng gia.
đã bảo vệ Anh trước các cuộc tấn công quy mô lớn của lực lượng không quân Đức Quốc xã Luftwaffe.
Đây là chiến dịch quân sự lớn đầu tiên được thực hiện hoàn toàn bởi lực lượng không quân.
Theo hãng thông tấn Palestine cùng nhiều nguồn tin Ả Rập.
Ngay từ sáng sớm ngày 25 tháng 5.
Không quân Israel đã liên tiếp mở nhiều cuộc không kích vào khu vực trung tâm và phía nam thành phố Rafah.
Dẫn lời một số cư dân bên trong thành phố Rafah.
Các nguồn tin khẳng định tần suất các cuộc tấn công vào Rafah không hề giảm đi.
So với thời điểm trước khi tòa quốc tế công bố phán quyết yêu cầu Israel dừng ngay lập tức chiến dịch tấn công vào Rafah.
Một số quan chức Palestine và nhà bình luận khu vực đánh giá Israel.
Hoàn toàn không có ý định thay đổi kế hoạch tấn công vào Rafah và đang công khai thách thức phán quyết của tòa án quốc tế.
Hãng thông tấn AFP của Pháp cũng đưa tin Israel đã ném bom vào dải Gaza, bao gồm thành phố Rafah.
Trước đó, vào ngày 24 tháng 5, Tòa án Công lý Quốc tế ICJ đã yêu cầu Israel dừng ngay lập tức các hoạt động quân sự và bất kỳ hành động nào khác tại Rafah.
Đây được xem là phán quyết mang tính bước ngoặt, có khả năng làm tăng thêm áp lực quốc tế đối với Israel.
Sau hơn 7 tháng kể từ khi xung đột Israel và Hamas bùng phát ở Gaza vào hồi tháng 10 năm 2023.
Trong phán quyết, ICJ đã yêu cầu Israel phải ngay lập tức dừng cuộc tấn công quân sự và bất kỳ hành động nào khác ở Rafah.
Có thể gây ra cho nhóm người Palestine ở Gaza những điều kiện sống có thể dẫn đến sự hủy diệt vật chất toàn bộ hoặc một phần.
ICJ yêu cầu Israel phải duy trì việc mở cửa khẩu Rafah để việc cung cấp các dịch vụ cơ bản và hỗ trợ nhân đạo không bị cản trở.
trước đó cửa khẩu rafah giữa ai cập và gaza đã bị đóng cửa vào đầu năm khi israel bắt đầu cuộc tấn công vào thành phố israel
Ai Cập và Gaza đã bị đóng cửa vào đầu năm khi Israel bắt đầu cuộc tấn công vào thành phố.
Ngoài ra, ICJ cũng yêu cầu thả ngay lập tức tất cả các con tin bị Hamas bắt giữ trong cuộc tấn công vào.

quyết định của igj được đưa ra hai tuần sau khi nam phi đệ trình kiến nghị kêu gọi cơ quan này yêu cầu israel thực thi lệnh ngừng bắn và ngừng chiến dịch tấn công gaza
Kiến nghị kêu gọi cơ quan này yêu cầu Israel thực thi lệnh ngừng bắn và ngừng chiến dịch tấn công Gaza.
rồi là những thông tin có trong bản tin thế giới toàn cảnh của chúng tôi ngày hôm nay